Cho người đó có tiêm đủ 3 mũi vaccine, thư ngõ đối với con em hạn chế về quê ăn Tết của lãnh đạo thành phố Thanh Hóa, một số địa phương Thanh Hóa. Mới đây, dư luận tỏ ra không hài lòng khi xã Thanh Phong, huyện Như Xuân, Thanh Hóa tận dụng dãy nhà tạm, thực tế là lều làm bằng thanh tre nứa lá, cây sẵn một số giường sắt để cách ly người về quê ăn Tết. Sự việc gây xôn xao dư luận và gây ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý của người dân. Được biết, ngày 25 tháng 1, sau khi dư luận và báo chí phản ánh, chính quyền địa phương đã cho hơn 20 người cách ly tại lều tạm được trở về cách ly tại nhà.